Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Lào từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 3, đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam do Thượng tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu, đã đến kiểm tra công tác xây dựng nhà Quốc hội Lào mới ở thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Đây là công trình quà tặng của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam dành tặng Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Lào nhân dịp Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 11 năm 2016.
Công trình được khởi công xây dựng từ ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Việc xây dựng đang bước vào giai đoạn 3, thi công móng, các tầng hầm và tầng mặt đất với giá trị thi công lũy kế trên 400 tỷ đồng bằng nguồn vốn của binh đoàn 11. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm.
công trình được khởi công xây dựng từ ngày một tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Việt Nam Lào, xây dựng công trình với tình cảm và quyết tâm cao nhất, không vì mục đích lợi nhuận, để công trình sẽ là một trong những dấu ấn quan trọng, là minh chứng của mối quan hệ đặc biệt hai nước, là công trình cho thế hệ tương lai của hai nước Việt Nam Lào.